Trong khoảng từ 30 cho đến 33 độ, còn ở Nam Bộ nhiệt độ là từ 33 đến 35 độ, có nơi cao hơn. Trên biển ở khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và sáng sớm ngày mai sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Khu vực phía bắc của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa mưa vài nơi, gió hướng Nam Tây Nam với cường độ mạnh ở mức cấp 5.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió hướng nam đến tây nam cấp 4 đến cấp 5.
Về chiều và tối còn có mưa rào và rông rải rác khiến tầm nhìn giảm, kèm theo khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Và sau đây như thường lệ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.